Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Tuyên phạt Nguyễn Thanh Tú, 34 tuổi, trú tại thị trấn Sóc Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
9 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Lâm Bảo Toàn, cũng là anh rể của bị cáo.
Vào trưa ngày 21 tháng 5 năm 2021, sau khi tàu đánh cá của anh Nguyễn Văn Cọp.
Cập bến tại xã Bình Trị, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Thì anh Cọp có tổ chức uống rượu cùng với Tú và Toàn với hai người khác.
Trong lúc uống rượu, Tú xảy ra cãi vã với một người trong bàn nhậu nên mọi người tự giải tán.
Sau đó Tú nhờ chị ruột là Trần Thị Hảnh, vợ Toàn, đang dọn dẹp trên tàu.
Tìm xe ôm dùm để Tú về nhà.
Thấy Tú đã say nên chị Hạnh bảo Tú đi ngủ, nhưng Tú không đồng ý mà còn dọa đốt tàu.
Sợ Tú làm bậy nên chị Hành kêu cọp và Toàn đến can ngăn.
Toàn xuống tàu dùng tay đánh vào mặt Tú.
Tức giận, Tú dùng dao đâm vào sau lưng Toàn một nhát.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong tại bệnh viện.
Sau khi gây án, Tú đến công an đầu thú.
Ngoài lãnh mức án 9 năm tù, Tú còn bồi thường cho cha mẹ bị hại số tiền 200 triệu đồng.